Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão Phanfone đang tiến gần tới Biển Đông.
Vào hồi 7 giờ ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,8 độ Vĩ Bắc, 127,8 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền trung Philippines khoảng 320 km về phía đông đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 25 km.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,1 độ Vĩ Bắc, 122,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và đi vào Biển Đông.